Thưa quý vị, trong những ngày gần đây thì nhà hát dân ca quan họ Bắc Ninh tại phường Hòa Long, thành phố Bắc Ninh.
Đang nhận được sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng.
Nhà hát này được xây dựng từ năm 2016, nằm trên diện tích là 19.400 m2.
Và hoàn thành từ năm 2020 với tổng mức đầu tư của dự án là hơn 241 tỷ đồng.
Với nhiều hạng mục từ nguồn ngân sách của nhà nước.
Vâng, nhà hát dân ca quan họ Bắc Ninh đã được nhận giải bạc hạng mục kiến trúc công cộng quốc gia lần thứ 10 năm.
Giai đoạn 2022-2023. Song điều khiến cho nhiều cư dân mạng quan tâm lại chính là bởi.
Nhà hát này sử dụng những hàng ghế gỗ đồng kỵ làm chỗ ngồi cho khán giả.
Bên cạnh nhiều ý kiến ủng hộ khen ngợi cũng có không ít bình luận chê ý tưởng này.
Với công trình công cộng thì cái cần ưu tiên là công năng, tiện ích.
Nói riêng về nhà hát thì yếu tố quan trọng nhất là âm thanh.
Cách âm tiếng ồn. Cá nhân tôi thấy sử dụng ghế gỗ kiểu này sẽ rất bất tiện.
Đặc biệt là khi sử dụng trong thời gian dài.
Tôi chỉ thấy thương cho cái lưng của tôi nếu phải ngồi lâu trên cái ghế gỗ đó.
Về xấu đẹp là do quan điểm của mỗi người, nhưng một công trình sử dụng quá nhiều gỗ tự nhiên là không tốt.
Cho dù gỗ đó có nguồn gốc rõ ràng.
Với các công trình phục vụ cộng đồng thì nên sử dụng vật liệu thân thiện với môi trường và bảo vệ thiên nhiên.
Đó là ý kiến của một số cư dân mạng.
Ngay khi hình ảnh những bộ ghế gỗ trong nhà hát dân ca quan họ Bắc Ninh được đăng tải trên mạng xã hội.
Mặc dù là một công trình lớn với nhiều hạng mục.
Song cư dân mạng chỉ tập trung vào các hàng ghế gỗ do chính làng nghề truyền thống Đồng Kỵ tại Bắc Ninh sản xuất.
Một số ý kiến cho rằng gian ghế này không phù hợp không gian nhà hát.
Có cư dân mạng lại đặt câu hỏi việc sử dụng nhiều ghế gỗ như vậy liệu có thân thiện với môi trường rồi tốn kém.
Số khác lại nghĩ chắc sẽ mỏi khi phải ngồi trên ghế lâu, rồi công vệ sinh, bảo quản những hàng ghế này.
Liệu có sợ mối mọt không nhỉ? Rồi bụi bẩn, lau dọn, chắc mất công lắm.
Vấn đề khác không biết, chứ ghế chạm trổ này dựa lưng đau đấy nhỉ.
Nhất là ngồi lâu không thoải mái, mà coi ở nhà hát thì toàn vở diễn hay show dài, cần thế ngồi thoải mái hơn.
Ngay sau đó, các đơn vị quản lý đã cung cấp thông tin đầy đủ.
Về hạng mục nội thất tại nhà hát dân ca quan họ Bắc Ninh.
Theo đó, hàng ghế được sử dụng toàn bộ là sản phẩm của làng nghề Đồng Kỵ.
Trong đó, hàng ghế gỗ của phòng khán giả được làm bằng gỗ gõ đỏ nhập từ Nam Phi với 341 ghế.
Tổng kinh phí cho hạng mục này là 6,3 tỷ đồng.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ sự tán thành và khen ngợi, cho rằng những bộ ghế gỗ này rất hợp với không gian truyền thống của nhà hát.
Không những thế, lại còn là cách quảng bá cho các sản phẩm truyền thống của địa phương.
Một mũi tên trúng hai đích.
Sẽ chẳng có nhà hát nào ở Việt Nam có ghế gỗ và bàn trà giống như nhà hát quan họ.
Chỉ cần thế thôi đã trở nên đặc biệt, đã ghi những dấu ấn sâu sắc cho khán giả.
Huống hồ, hình thức ngồi nghe quan họ giữa những người bạn ngồi chung bàn với nhau sẽ trở nên thật sự đặc biệt.
Đây chính là nét đặc sắc của dân ca quan họ và nghề gỗ truyền thống của Bắc Ninh.
Tôi ủng hộ.
Tôi thấy tốt mà.
Thứ nhất, ý tưởng marketing tốt.
Phong cách bàn ghế này là sản phẩm đặc trưng của làng nghề Đồng Kỵ.
Thể hiện bản sắc văn hóa Kinh Bắc, thúc đẩy phát triển kinh tế địa phương.
Thứ hai, lãng phí hay không?
Cái này không phụ thuộc vào đánh giá lợi ích sử dụng thuần túy của người viết.
Đó là giá trị tinh thần và vật chất dài lâu từ dự án mang lại cho con dân Bắc Ninh.
Tuy thế, cũng có nhiều ý kiến cân bằng và cẩn trọng hơn.
Giữa các dòng ý kiến chê trách cũng có ý kiến chia sẻ rằng rất khó phán xử đúng sai, đẹp xấu, hợp lý, bất hợp lý của phương án ghế ngồi này chỉ thông qua vài bức ảnh trên mạng.
Có lẽ mọi người cần đến đây để cảm nhận chứ không nên chỉ tự bình xét trên quan điểm cá nhân.
Bên cạnh đó, một số cư dân mạng có ý kiến cho rằng quan trọng nhất đó chính là giá trị mà nhà hát này mang lại.
Đó là tôn vinh những giá trị truyền thống của dân tộc và lưu giữ những giá trị văn hóa.
Mọi người đều có quyền nhận xét đẹp hay không đẹp, chín người 10 ý mà.
Nhưng theo tôi, phải nhìn vào những giá trị cốt lõi về văn hóa mà công trình này đem lại.
Và hy vọng là nhà hát sẽ hoạt động hiệu quả và mang lại những giá trị tinh thần cho cộng đồng.
Tôi nghĩ những hàng ghế này sẽ có giá trị sử dụng lâu dài, chỉ cần được bảo quản tốt trong quá trình sử dụng thì những chiếc ghế này có thể trở thành thương hiệu cho nhà hát.
Có hình ảnh rồi, giờ cần những chương trình tiết mục hay để mọi người đến thật đông thôi.
đẹp hay sợ
Đẹp hay xấu là phụ thuộc vào quan điểm và cách nhìn nhận của mỗi người, cũng không nên tranh cãi.
Nhưng theo tôi thấy, công trình đã được xây dựng xong, giờ cần tìm cách để vận hành hiệu quả.
Thu hút khách du lịch trong và ngoài nước đến để thưởng thức những sản phẩm văn hóa đặc sắc.
Dân ca quan họ Bắc Ninh được xem là một loại hình nghệ thuật dân gian hội tụ những giá trị tinh hoa văn hóa và con người Việt Nam.
Đồng thời, kết tinh bản sắc nền văn hiến Bắc Ninh, Kinh Bắc đã được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Và nhà hát dân ca quan họ Bắc Ninh là một trong những nỗ lực của địa phương này trong việc bảo tồn và quảng bá tinh hoa nghệ thuật dân ca quan họ với du khách trong và ngoài nước.